Đèn hay còn gọi là quang trị liệu. Trong phần tiếp theo của chương trình, xin mời quý vị cùng tìm hiểu một thiết bị LED dùng để điều trị bệnh vàng da ở trẻ sơ sinh do sinh viên trường Đại học Bách khoa Hà Nội phối hợp nghiên cứu chế tạo. Đây là thiết bị LED dùng để điều trị vàng da ở trẻ sơ sinh do thầy và trò khoa vật lý kỹ thuật trường Đại học Bách khoa Hà Nội phối hợp với các nhà khoa học ở Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam nghiên cứu chế tạo.
Thiết bị bao gồm chip LED, kết cấu tản nhiệt, màng thấu kính và mạch in.
Trong đó chip LED được chọn để sử dụng trong thiết bị là LED có công suất cao, còn cấu tạo tản nhiệt bao gồm phần đế được gắn liền với khung vỏ và gồm nhiều lá kim loại ở phía sau, giúp cho nhiệt sinh ra của thiết bị dễ dàng thoát ra môi trường bên ngoài.
Sau khi hoàn thiện, thiết bị có bước sóng phát xạ của LED 494 nanomet, kích thước 23,5 x 28,5 cm, số lượng LED sử dụng là 28, công suất điện là 42 W và mật độ bức xạ trung bình trên diện tích chiếu cách đèn 20 cm đạt 2,7 MW trên 1 cm vuông.
Nhóm nghiên cứu cho biết, thông qua các khảo sát về độ đồng đều của phân bố ánh sáng và độ ổn định trong quá trình sử dụng, thiết bị được chế tạo có các thông số phù hợp với các tiêu chuẩn trong quang trị liệu điều trị vàng da ở trẻ em.
Khi chúng ta chiếu ánh sáng trong vùng bước sóng từ 380 đến 550 nanomet thì khi đó thì các phân tử bilirubin trong huyết thanh sẽ hấp thụ ánh sáng và chuyển thành các đồng phân và các sản phẩm oxy hóa mà cơ thể trẻ có thể đào thải ra qua cái đường như là mật hoặc là nước tiểu.
Hiện nay, diode phát quang hay còn gọi là LED đang được thay thế các ống huỳnh quang làm nguồn ánh sáng trong trị liệu.
Nguyên nhân là do phổ phát xạ của chúng hẹp hơn.
Nghĩa là chúng ít tạo ra bước sóng không cần thiết, độ chiếu xạ của chúng giảm chậm và tạo ra nhiệt ít hơn.
Vì vậy, quang trị liệu bằng LED đang được ưu tiên sử dụng bởi hiệu suất tối ưu mà nó đem lại so với các loại đèn ống huỳnh quang.
Thiết bị LED của thầy và trò của trường Đại học Bách khoa Hà Nội phối hợp với các nhà khoa học ở Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam nghiên cứu chế tạo cũng không ngoại lệ bởi có nhiều ưu điểm khác biệt.

Được biết, đây mới là phiên bản đầu tiên của thiết bị. Trong tương lai, nhóm nghiên cứu cho biết sẽ hướng đến việc nâng cấp thiết bị ở những phiên bản tiếp theo để hoàn thiện về kiểu dáng cũng như có cách đánh giá rõ ràng hiệu quả lâm sàng quang trị liệu của thiết bị để cho ra đời phiên bản nâng cấp tối ưu nhất, hoàn chỉnh nhất.
Hiện tại thì với cái mẫu máy này của mình thì là mình là cái mẫu máy đầu tiên mà tối ưu hóa cái vùng phổ ở cái vùng bước sóng.
Đây là những cái kết quả nghiên cứu mới ở trên thế giới và nhóm mình đã áp dụng vào trong cái thiết bị này.
Với ưu điểm an toàn, dễ sử dụng, tuổi thọ cao so với các loại đèn huỳnh quang truyền thống, nhóm tác giả hy vọng sẽ mang đến cho những bệnh nhân nhỏ tuổi thêm những cơ hội được tiếp cận với phương pháp trị liệu an toàn, góp phần cải thiện những biến chứng không đáng có cho trẻ em có nguy cơ cao mắc bệnh vàng da.
Một tin vui cho các bậc phụ huynh không may có con bị bại liệt khi mới đây một công ty khởi nghiệp của Canada vừa phát triển thành công thiết bị robot đặc biệt dành cho trẻ khuyết tật có tên gọi là Treso Robotics.
Phát minh mới này sẽ giúp những trẻ em khuyết tật và bại liệt đang phải ngồi xe lăn có thể tự đi lại được.
Các thiết bị hỗ trợ đi lại dành cho người khuyết tật cũng được nhiều hãng phát triển trong thời gian qua, tuy nhiên hầu hết chúng được thiết kế cho người lớn.
Cheso Robotics là dự án đầu tiên tập trung phát triển một thiết bị dành riêng cho trẻ em.
Robot hỗ trợ đi lại Cheso của chúng tôi là thiết bị thương mại đầu tiên dành riêng cho trẻ em khuyết tật trên thế giới.
Trẻ bị bại liệt có thể tự bước đi nhờ sự hỗ trợ của robot này.
Cheso Robotics liên kết với trẻ khuyết tật bằng một khung di động và các dây đeo linh hoạt được thiết kế vừa với kích cỡ của mọi trẻ em.
Hai chân đỡ của robot hỗ trợ đầu gối và khớp hông của trẻ bằng hệ thống pin chạy bằng điện, giúp trẻ có thể tự đẩy mình về phía trước.
Cheso Robotics có thể sử dụng cả ngày chỉ với một lần sạc đầy.
Bên cạnh đó, robot đặc biệt này còn có thể kết nối với máy tính, cho phép bác sĩ trị liệu và các bậc cha mẹ có thể theo dõi sự tiến bộ của trẻ.
Cũng như dễ dàng điều chỉnh các thông số của thiết bị khi cần.
Treso Robotics là một thiết bị hoàn hảo giúp những trẻ khuyết tật bẩm sinh mất khả năng đi lại có thể tự mình trải nghiệm cảm giác đi bộ.
Nó cũng giúp những trẻ bị chấn thương, mất khả năng đi lại tạm thời có thể tập đi và phục hồi.
Ngoài ra, thiết bị còn là một giải pháp giúp trẻ khuyết tật và bại liệt vận động cơ thể sau thời gian dài ngồi xe lăn.
Trẻ sinh non hay trẻ sinh thiếu tháng thường có nguy cơ mắc nhiều bệnh nguy hiểm do cơ thể trẻ chưa được hoàn toàn hoàn thiện và đủ sức chống chọi với thế giới bên ngoài bụng mẹ.
Để khắc phục được tình trạng trẻ sinh non của nhiều bà mẹ, các nhà khoa học Mỹ đã phát triển một tử cung nhân tạo có thể giúp những em bé sinh non sống được bên ngoài tử cung của người mẹ.
Thiết bị tử cung nhân tạo đã được các nhà khoa học Mỹ thử nghiệm thành công ở cừu non và có thể sắp được thử nghiệm ở trẻ sơ sinh mắc bệnh nặng trong vòng 3 đến 5 năm tới.
Các nhà khoa học nhấn mạnh thiết bị không được thiết kế để kết thúc thai kỳ sớm, mà đơn giản để cung cấp một môi trường an toàn cho trẻ sinh non.
Theo đó, em bé sẽ được bao quanh bởi chất lỏng tương tự như nước ối thông thường bao quanh thai nhi, cho phép em bé thở qua dây rốn như bên trong bụng mẹ. Hệ thống mới giúp ngăn chặn nguy cơ này. Môi trường lỏng cũng dễ duy trì điều kiện.
Hơn so với lồng ấp. Hệ thống của chúng tôi có thể ngăn chặn sự hoành hành của bệnh tật mà trẻ sinh non phải chịu đựng bằng cách đem đến công nghệ y học chưa từng có. Trẻ sinh non có nhu cầu khẩn cấp về.

Nó tạo nên một tiêu chuẩn chăm sóc mới cho những bé sinh thiếu tháng.
Theo kết quả nghiên cứu công bố trên tạp chí Nature Communication.
Sáu con cừu sinh non được sử dụng để kiểm nghiệm phiên bản mới nhất của thiết bị.
Được phát triển từ bể kính thành túi sinh học trong thời gian 3 năm.
Các con vật hít thở và nuốt như bình thường, mở mắt, mọc lông và phát triển hệ thần kinh cũng như cơ quan nội tạng hoạt động hoàn thiện.
Những con cừu này ở trong tử cung nhân tạo trong một tháng.
Có sự khác biệt đáng kể giữa cừu mới đẻ và trẻ sơ sinh.
Ví dụ như cừu phát triển nhanh hơn, chỉ mất 5 tháng để hoàn thiện cơ thể so với 8 tháng ở người.
Ngoài ra, cừu lớn hơn gấp khoảng 3 lần so với trẻ sơ sinh.
Tuy nhiên, theo nhóm nghiên cứu, không công nghệ nào có thể thay thế tử cung người mẹ trong giai đoạn đầu của thai kỳ.
Nghiên cứu này không nhằm thay thế tử cung ở nửa đầu thai kỳ.
Nó nhằm phát triển những cách mới để điều trị cho trẻ sinh thiếu tháng.
Hệ thống này hỗ trợ thai nhi đẻ non phát triển bên trong túi chất lỏng, nơi thai nhi bơm máu qua nhau thai nhân tạo.
Chỉ có một trong ba trẻ sinh non ở tuần 23 ở Anh có cơ hội sống sót.
Và những trẻ này có 90% khả năng mắc bệnh phổi kinh niên hoặc những hậu quả khác khi chào đời.
Trong khi cơ quan nội tạng chưa phát triển đầy đủ.
Vì thế, tử cung nhân tạo được kỳ vọng sẽ hướng đến gia tăng khả năng phát triển khỏe mạnh cho bé sinh thiếu tháng.
Quý vị có muốn biến bất cứ đồ vật nào trong nhà thành một chiếc điều khiển TV không?
Nghe có vẻ kỳ lạ, nhưng các nhà khoa học tại Đại học Lancaster, Anh đang phát triển một công nghệ mới.
Cho phép chúng ta sử dụng các đồ vật xung quanh hoặc chính những bộ phận trên cơ thể như một chiếc điều khiển TV.
Công nghệ có tên gọi là Matchpoint này trang bị một webcam đặc biệt.
Có thể nhận dạng chuyển động xung quanh và chuyển thành các lệnh điều khiển TV tương ứng.
Các bước cài đặt và thiết lập hệ thống cũng rất đơn giản.
Khi công nghệ Matchpoint được kết nối với TV, trên màn hình sẽ hiển thị các biểu tượng chức năng khác nhau.
Như chuyển kênh hay tăng giảm âm lượng.
Để chọn chức năng mong muốn, người dùng chỉ cần vẽ trong không khí một hình tương ứng.
Với biểu tượng chức năng trên màn hình để kích hoạt chức năng đó sang chế độ điều khiển từ xa.
Ví dụ như vẽ hình tròn để kích hoạt chức năng tăng giảm âm lượng hay vẽ hình vuông để mở chức năng chuyển kênh.
Khi đó, hệ thống Matchpoint sẽ nhận diện chuyển động xung quanh và chuyển thành các lệnh điều khiển tương ứng.
Chẳng hạn, khi kích hoạt chức năng tăng giảm âm lượng, một thanh trượt tăng giảm âm lượng sẽ hiện lên trên màn hình.
Chúng ta chỉ cần lắc tách trà sang trái hoặc sang phải.
Chung với chiều của thanh trượt để tăng giảm âm lượng như ý muốn.
Tuy nhiên, một câu hỏi đặt ra là những cử động không mong muốn của cơ thể hoặc các vật xung quanh.
Liệu có ảnh hưởng đến hoạt động của hệ thống nhận diện chuyển động hay không?
Tiến sĩ Christopher Clark của Đại học Lancaster, người đứng đầu dự án cho biết.
Ông và các cộng sự của mình đã tính đến trường hợp này khi phát triển công nghệ Matchpoint.
Hệ thống cho phép người dùng có thể ẩn chức năng điều khiển từ xa bằng chuyển động khi muốn.
Bên cạnh đó, để kích hoạt.
người dùng có thể chuyển sang chức năng hoặc chuyển sang chức năng khác
Người dùng cần vẽ các hình tương ứng với biểu tượng chức năng đó như hình tròn, hình vuông.
Vì vậy, những chuyển động không mong muốn rất khó ảnh hưởng đến hoạt động của hệ thống Matchpoint.
Nhóm nghiên cứu dự án cho biết họ sẽ tiếp tục bổ sung thêm nhiều chức năng hơn nữa.
Bên cạnh khả năng điều chỉnh âm lượng và chuyển đổi kênh.
Công nghệ Matchpoint đã được giới thiệu tại hội nghị UIST.
Năm 2017 ở thành phố Quebec, Canada vào cuối năm ngoái.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Mọi đóng góp cho chương trình xin gửi về.
Phòng Khoa giáo, Trung tâm Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.